Thưa quý vị, hậu Covid là vấn đề được rất nhiều người dân quan tâm lúc này.
Tại các bệnh viện thì nhiều người vì tâm lý hoang mang lo sợ mà đã đi khám để kiểm tra sức khỏe hậu Covid.
Cũng bởi vậy, tại một số cơ sở y tế đã triển khai các gói khám dịch vụ hậu Covid thu hút rất nhiều người dân đến.
Mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Những ngày này, dù mất cả thời gian lẫn tiền bạc, nhưng khoa khám bệnh của bệnh viện vẫn có rất nhiều bệnh nhân đến kiểm tra sức khỏe sau khi khỏi Covid-19.
Hầu hết người dân đều trong tâm lý lo lắng về các triệu chứng mắc phải hậu Covid-19. Mình khám hậu Covid, mình vừa khỏi xong. Trong quá trình bị thì mình cũng thấy bình thường, không có vấn đề gì cả, nó cũng như cảm cúm bình thường thôi. Mà chỉ có cái là nó ho hơi dai dẳng, và khi ho thì có một chút đờm ấy, thì có duy nhất một lần thôi là mình thấy đờm là.

Covid. Thế thì những cái bệnh nhân có triệu chứng hậu Covid thì nên đi khám. Vì nhu cầu của người dân tăng cao nên rất nhiều bệnh viện đã nở rộ các dịch vụ khám hậu Covid-19 với các mức giá và ưu đãi khác nhau, dao động từ 1 đến cả chục triệu đồng cho một gói.
Việc người dân lo lắng là không sai.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, không phải bệnh nhân nào cũng mắc hậu Covid-19 và cũng không phải tất cả F0 sau khi đã âm tính đều phải làm các chỉ định cận lâm sàng quá mức cần thiết.
Như vậy sẽ gây tốn kém, lãng phí, ảnh hưởng đến kinh tế của người dân.
Đối với đa số các trường hợp hậu Covid thì chúng ta không cần phải duy trì các cái thuốc men gì, trừ những trường hợp rối loạn của các cơ quan bộ phận mà có chuyên gia thẩm định và sẽ kê đơn.
Đa số mọi người hãy có một cái chế độ làm việc hợp lý, tập luyện vận động, đi bộ hoặc là dinh dưỡng hợp lý thì người không cần phải lo lắng.
Mặc dù tỷ lệ ca bệnh nặng và tử vong do Covid-19 hiện ở mức thấp nhờ hiệu quả bao phủ vaccine.
Nhưng với những hiểu biết còn hạn chế về hậu Covid-19, khó tránh việc nhiều người vẫn đang rất lo lắng về rủi ro, tổn hại sức khỏe.
Nỗi lo này là không sai và nó cũng giúp cho chúng ta không chủ quan trước dịch bệnh.
Tuy nhiên, người dân không nên lo lắng thái quá, cần tuân thủ theo khuyến cáo của bác sĩ, tránh khám bệnh tại những cơ sở y tế không uy tín, dẫn đến tiền mất, tật mang.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.